Tiếp tục các hoạt động trong khuôn khổ tuần lễ cấp cao APEC 2017 tại Đà Nẵng.
Chiều ngày 11 tháng 11, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc gặp với Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha.
Chúc mừng Thái Lan đã thông qua hiến pháp mới.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ tin tưởng Thái Lan sẽ tổ chức thành công tổng tuyển cử vào cuối năm 2015.
Tiếp tục củng cố ổn định xã hội và phát triển đất nước, đồng thời đóng góp tích cực vào việc xây dựng cộng đồng ASEAN.
Hai bên đã trao đổi về các biện pháp đôn đốc triển khai các kết quả quan trọng của chuyến thăm chính thức Thái Lan tháng 8 năm 2017 của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Nhằm đưa quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả, bền vững.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Thái Lan tạo thuận lợi hơn nữa cho hàng hóa của Việt Nam được phân phối tại thị trường Thái Lan.
Khuyến khích các doanh nhân Thái Lan tăng cường đầu tư vào Việt Nam.
Sớm hoàn tất các thủ tục phái cử và tiếp nhận lao động nhằm triển khai bản ghi nhớ về hợp tác lao động và thỏa thuận về tuyển dụng lao động ký năm hai nghìn.
Hỗ trợ giải quyết thủ tục, bảo đảm an ninh an toàn cho lao động Việt Nam.
Thủ tướng Prayut Chan o cha chúc mừng Việt Nam tổ chức thành công tuần lễ cấp cao APEC.
Thủ tướng Prayut Chan-o-cha thông báo đã cấp phép hoạt động cho Thái Vietjet Air.
Khẳng định sẽ tạo điều kiện thuận lợi để mở thêm một số đường bay mới kết nối các địa danh du lịch nổi tiếng của hai nước.
Thủ tướng Prayut Chan-o-cha cũng cho biết đã chỉ đạo các cơ quan hữu quan của Thái Lan sớm ký kết hiệp định dẫn độ tội phạm với Việt Nam.
Nhân dịp này, hai bên đã trao đổi về các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Về vấn đề Biển Đông, hai bên chia sẻ quan điểm cần duy trì hòa bình, ổn định.
Và tự do hàng hải ở khu vực.